Tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, Trung tâm Thông tin và Mạng lưới Quốc tế về Di sản Văn hóa Phi vật thể ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Phối hợp với Trung tâm Quản lý Bảo tồn Di sản Văn hóa Hội An tổ chức hội thảo xây dựng mạng lưới di sản văn hóa phi vật thể biển.
Hội thảo có sự tham gia của nhiều nhà khoa học, nhà nghiên cứu đến từ nhiều nước trên thế giới.
Với chủ đề truyền thống biển, thực hành và tín ngưỡng, các đại biểu đã tập trung thảo luận các vấn đề chính như.
Nghi thức và nghi lễ truyền thống biển, tín ngưỡng truyền thống biển, văn hóa thờ cúng và thờ mẫu, thực hành truyền thống biển và đời sống các cộng đồng.
Ngoài ra, các đại biểu còn tập trung thảo luận về tầm quan trọng của việc xây dựng mạng lưới bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể biển.
Thông qua hội thảo, các nhà khoa học, nhà nghiên cứu hy vọng sẽ cung cấp một khối lượng lớn thông tin khoa học có giá trị về thực hành.
Tín ngưỡng, tri thức truyền thống về biển, góp phần bảo tồn, phát huy những giá trị di sản văn hóa phi vật thể biển ở các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Từ đó hình thành mạng lưới liên kết, hợp tác nghiên cứu về di sản văn hóa phi vật thể giữa các cơ quan, các nhà khoa học trong khu vực.